Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Sáu đối tượng đã bị tạm giữ cùng một lượng lớn ma túy các loại.
Sáu đối tượng gồm Phan Quốc Toàn, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trong, Ngô Thành Đạt, Nguyễn Tấn Di và Nguyễn Minh Vũ.
Cùng chú tại thị xã Ninh Hòa.
Theo thông tin ban đầu vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ tuần tra của đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Nha Trang phát hiện Long đang tàng trữ 70 viên nén màu xanh và một cân điện tử.
Từ lời khai của Long vào tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ Hưng và Vũ.
Thu giữ thêm 40 viên thuốc lắc và một bịch ma túy khay.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác tiếp tục thu giữ 5 viên thuốc lắc và 26 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Đấu tranh mở rộng, tổ công tác đã bắt thêm Toàn và Đạt, thu tại chỗ của Đạt 250 viên thuốc lắc.
Sáu bịch ni lông chứa ma túy khay.
Bắt giữ đối tượng Di là người trực tiếp cung cấp ma túy cho Toàn và Đạt.
Còn Trong là người mua ma túy, thu giữ 44 viên thuốc lắc và 8 bịch ni lông ma túy khay.